Quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị. Dự hội nghị còn có đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế cùng các đồng chí trong Ban cán sự.
Tại hội nghị, các ý kiến nhấn mạnh, qua 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Bộ Y tế đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong chăm sóc sức khỏe nhân dân và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là hoàn thiện hơn những chính sách pháp luật về y tế.
Phối hợp với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ ngành địa phương.
Thực hiện tốt công tác phát triển y tế.
Tăng cường công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đặc biệt là ở vùng sâu, vùng xa, khu vực biên giới hải đảo.
Tạo nên mối quan hệ chặt chẽ giữa lực lượng y tế nhân dân với lực lượng vũ trang.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp, xây dựng tiềm lực y tế.
Phục vụ nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc và an ninh quốc gia.
Tại hội nghị, các ý kiến cũng đã thảo luận.
Đưa ra một số kiến nghị trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Đồng thời đề xuất một số ý kiến về tăng cường năng lực của hệ thống y tế.
Góp phần chăm sóc tốt hơn sức khỏe của nhân dân.
Việc phối hợp giữa lực lượng y tế với lực lượng vũ trang.
Nhằm triển khai đồng bộ hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Nổi bật là trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bảo vệ.
Tuyệt đối an toàn cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương.
Những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Đắk Lắk đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, Công an tỉnh Đắk Lắk đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân và xác định đây là công tác trọng tâm, thường xuyên.
Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành.
Duy trì hoạt động hiệu quả cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm thông tin được bổ sung, cập nhật thường xuyên theo nguyên tắc đúng, đủ, sạch, sống.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến dự lễ.
Và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Thượng tá Isan Androng.
Trưởng công an huyện Crong Bông đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Chiều qua 30 tháng 3, đoàn kiểm tra đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 44 KLTVK.
Ngày 22 tháng 1 năm 2019 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị.
Số 09 CTTVK ngày 1 tháng 12 năm 2011 của Ban Bí thư khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng đoàn kiểm tra số 1 đã làm việc với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật trên địa bàn tp hcm.
Thời gian qua diễn biến phức tạp, tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ thách thức để giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo công tác.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố.
Các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Qua thực tiễn, nhiều mô hình hoạt động có hiệu quả như mô hình.
Nhà chợ tự quản, xe ôm tự quản, camera giám sát tình hình an ninh trật tự.
Góp phần động viên, khích lệ nhân dân phát huy vai trò trách nhiệm.
Tích cực tham gia phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc triển khai kết luận 44 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện rất bài bản.
Và đi vào thực tế, tạo ra được những hiệu quả thiết thực.
Đảm bảo về chất lượng, không mang tính hình thức, thành tích.
Là địa phương sôi động nhất cả nước, công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đặc biệt quan trọng.
Vì vậy, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục chú trọng tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nhân rộng các mô hình tự quản về an ninh trật tự đã hoạt động có hiệu quả.
Chú trọng xây dựng lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đánh giá thực chất, sơ kết tổng kết kịp thời việc thực hiện kết luận 44.
Để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.
Góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Trong quý 1, các đơn vị hậu cần kỹ thuật khối cơ quan bộ đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Theo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn vướng mắc, vì vậy trong quý 2.
Các đơn vị phải khắc phục tình trạng chậm trễ, tăng cường công tác phối hợp.
Giải quyết công việc của các đơn vị, đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ công tác.
Trong chương trình kế hoạch năm 2023 trên các lĩnh vực kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị giao ban công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần.
Kỹ thuật Công an Nhân dân quý 1 của năm nay được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở chương trình công tác năm, ngay trong quý 1, các nhiệm vụ trọng tâm đảm bảo.
Các điều kiện hậu cần kỹ thuật đã được triển khai đồng bộ.
Trong đó đẩy nhanh tiến độ các đề án, dự án trọng điểm của bộ.
Đồng thời triển khai trang bị xây dựng nhà ở doanh trại, trụ sở làm việc cho công an xã, thị trấn.
Đảm bảo trang bị nhanh chóng, đầy đủ, kịp thời vũ khí, khí tài, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phương tiện, xăng dầu, vật tư, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, quân trang và nuôi quân.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị tiếp tục bám sát các nghị quyết, chỉ thị của lãnh đạo bộ.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt, phân công nhiệm vụ, cá thể hóa trách nhiệm trên cơ sở phải có tư duy mới, cách làm mới sáng tạo.
Thứ trưởng nhấn mạnh phải đẩy nhanh, đảm bảo tiến độ công tác giải ngân vốn đầu tư năm 2020.
Tạo sự chuyển biến qua từng tuần và coi đây là chỉ tiêu cứng để đánh giá thi đua của từng đơn vị.
Phải hoàn thành đúng, vượt tiến độ các dự án và giải ngân 100% vốn đầu tư, các nguồn kinh phí năm 2023.
Hoàn thành các công trình đúng hạn định theo yêu cầu của đồng chí Bộ trưởng.
Đối với việc xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại và đầu tư trang bị cho công an xã, thị trấn.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị theo dõi, thường xuyên đôn đốc công an các địa phương.
Tổ chức việc triển khai thực hiện quyết liệt.
Án tổng thể đầu tư cơ sở vật chất.
Quý vị và các bạn dự và phát biểu tại lễ xuất quân tham dự giải hạng nhất quốc gia năm.

Trung thực, cao thượng vì màu cờ sắc áo của lực lượng công an nhân dân, nỗ lực khắc phục khó khăn, đạt được thành tích cao nhất, cống hiến cho khán giả những trận đấu đỉnh cao. Câu lạc bộ PVF Công an Nhân dân tiền thân là câu lạc bộ Phố Hiến, được thành lập từ tháng 4 năm 2018.
Năm 2022, câu lạc bộ kết thúc mùa giải với vị trí lọt top 5 giải hạng nhất quốc gia.
Bước vào mùa giải năm 2023, mục tiêu của câu lạc bộ PVF Công an Nhân dân là giành thứ hạng cao tại giải hạng nhất quốc gia năm nay.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo công tác văn hóa, thể thao Công an Nhân dân.
Để góp phần nâng cao đời sống tinh thần, rèn luyện sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Và góp phần vào thành tích chung của ngành thể thao Việt Nam.
Đặc biệt đã quan tâm phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp, thể thao thành tích cao.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng câu lạc bộ PVF Công an Nhân dân sẽ tiếp nối thành công của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Tạo được dấu ấn trong lòng người hâm mộ thể thao cả nước.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục nghiên cứu, đề xuất Bộ có cơ chế thu hút nguồn lực.
Để tuyển chọn, đào tạo được các thế hệ cầu thủ, nhất là các tuyển thủ trẻ có năng khiếu để đào tạo thành các cầu thủ chuyên nghiệp.
Tiếp tục quan tâm đầu tư cơ sở vật chất, các điều kiện đảm bảo cần thiết phục vụ công tác tập luyện cho học viên của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF.
Chăm lo thực hiện tốt các chế độ chính sách để đội ngũ huấn luyện viên, học viên yên tâm gắn bó, tích cực tập luyện để đào tạo được nhiều tuyển thủ trẻ.
Phát huy tài năng, cống hiến, đóng góp vào thành tích chung của thể thao Việt Nam.
Chiều qua tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Trong thời gian qua, công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng đã đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Hiện nay, lực lượng công an nhân dân đang quản lý gần 63.000 người chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
600 người chấp hành xong án phạt tù chưa xóa án tích.
Thuộc diện cần thiết tổ chức công tác tái hòa nhập cộng đồng, có 254 mô hình tái hòa nhập cộng đồng đang được duy trì hoạt động và phát huy hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao những ý kiến của các đại biểu nhằm trao đổi chia sẻ những vấn đề còn khó khăn vướng mắc.
Và đề xuất giải pháp để thực hiện tốt công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh đây là một công tác rất phức tạp, khó khăn, có phạm vi rộng, đồng thời có vị trí vai trò rất quan trọng.
Bảo đảm thi hành nghiêm minh bản án, quyết định của tòa án, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì thế trong thời gian tới, lực lượng làm công tác này cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, nắm chắc và quản lý được số đối tượng chấp hành án hình sự tại cộng đồng.
Số người chấp hành xong án phạt tù, số đối tượng được tha tù trước thời hạn.
Và nhân rộng những cách làm hay, mô hình tốt, đồng thời tạo được sự lan tỏa, tác động, ảnh hưởng trong nhân dân.